Thưa quý vị, trong giai đoạn then chốt của cuộc chạy đua vào Nhà Trắng diễn ra vào tháng 11 tới.
Cựu Tổng thống Donald Trump vẫn đang mắc kẹt trong mớ rắc rối về trách nhiệm pháp lý.
Đáng chú ý, trong một thông tin nóng vừa công khai đã xuất hiện thêm diễn biến bất lợi đối với ông Trump trong vụ án giữ tài liệu mật.
Các luật sư có thể đã tìm thấy tài liệu mật tại nhà ông Trump từ 4 tháng trước khi Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI khám xét.
Tờ Politico ngày 22 tháng 5 dẫn tài liệu vừa công khai cho thấy, một thẩm phán liên bang Mỹ nêu nhận định rằng.
Các luật sư đã tìm thấy tài liệu mật trong phòng ngủ của cựu Tổng thống Donald Trump từ 4 tháng trước khi lực lượng chức năng khám xét.
Theo đó, các luật sư của ông Trump từng phát hiện bốn tài liệu đánh dấu mật tại phòng ngủ riêng của ông Trump.
Ở khu nghỉ dưỡng Mar-a-Lago, thành phố Palm Beach, bang Florida.
Đây là một trong số những thông tin do thẩm phán Barry Howell nêu trong tài liệu dài 87 trang.
Trong đó còn có việc các công tố đưa ra những chứng cứ thuyết phục rằng ông Trump hay biết về các tài liệu.
Và sau đó cố gắng che giấu khi Bộ Tư pháp tìm cách thu hồi.
Tài liệu đề cập việc các công tố viên mô tả rằng ông Trump hay biết việc luật sư riêng Evan Cohen của mình.
Hồi tháng 6 năm 2022, được giao nhiệm vụ thông báo với chính phủ rằng mọi tài liệu mật đã được trả lại Nhà Trắng.
Đến tháng 8 năm 2022, cuộc lục soát của Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI tại Mar-a-Lago.
Trung tâm trong vụ án tài liệu mật của ông Donald Trump, tìm thấy hàng chục tài liệu mật.
Bà Howell còn cho rằng ông Trump che giấu thông tin với luật sư của mình và khuyến khích vệ sĩ Wanauta của mình.
Di chuyển những thùng tài liệu ngoài tầm mắt của luật sư Krogan và camera.
Trong khi đó, đài ABC đưa tin, các luật sư của ông Trump vừa đề nghị tòa chặn các công tố viên.
Sử dụng chứng cứ cùng các thùng tài liệu mà FBI thu được tại Mar-a-Lago.
Theo kiến nghị, các luật sư cho rằng việc lục soát hồi tháng 8 năm 2022.
Tại Mar-a-Lago là trái pháp luật và vi hiến.
Tuy nhiên, các công tố viên bác bỏ cáo buộc và nói rằng cách tiếp cận điều tra có chừng mực và theo mức độ.
Họ cho biết lệnh khám xét được đưa ra sau khi các nhà điều tra thu được video an ninh cho thấy.
Những gì họ nói là một nỗ lực có phối hợp nhằm che giấu các hộp tài liệu mật bên trong khu nhà.
Cách đây khoảng 2 tháng, xuất hiện thêm bằng chứng chứng minh việc ông Trump cố tình che giấu các tài liệu.
Khi công tố viên lục soát tại Mar-a-Lago hồi tháng 8 năm 2022.
Theo đó, ngày 12 tháng 3, đài CNN đưa tin một nhân viên tại khu nghỉ dưỡng Mar-a-Lago đã thừa nhận.
Mình vô tình tham gia việc vận chuyển các tài liệu mật.
Ông Brian Barr được đề cập trong hồ sơ tòa án là nhân viên số 5 của ông Trump.
Cho biết mình bác bỏ các tuyên bố của ông Trump rằng các cáo buộc hình sự liên quan có động cơ chính trị.
Cụ thể, ông Butler kể về việc mình vô tình tham gia vào việc vận chuyển các thùng tài liệu mật.
Nhân viên này cho biết vụ án hình sự chống lại ông Trump đã khiến mình rúng động.
và phá hỏng mối quan hệ giữa ông và ông trump
Ông với bạn thân là bị cáo Carlos de Oliveira, người cùng là nhân viên tại Mar-a-Lago.
Theo ông Butler, tôi cảm thấy như đó là một tình huống hoàn toàn không có lợi cho tôi.
Tôi là họ đang hỏi tôi những câu hỏi về một trong những người bạn thân nhất của mình.
Tôi đang thành thật, nhưng tôi cũng có cảm giác không tốt rằng điều tôi đang nói đang khiến anh ấy gặp rắc rối.
Ông Butler mô tả cách đồng minh nghi phạm của ông Trump là ông Walt Nauta, nhân viên tại Mar-a-Lago.
Đã đưa ra một yêu cầu khác thường khi nhờ ông chuyển giúp các hộp tài liệu.
Từ khu nghỉ dưỡng lên một chiếc máy bay riêng đang chờ sẵn hồi tháng 6 năm 2022.
Ông Butler khai rằng mình không biết việc 10 đến 15 chiếc hộp mà ông cùng hai nhân viên trên vận chuyển có chứa tài liệu mật.
Đó cũng là ngày các nhà điều tra liên bang gặp luật sư của ông Trump để tìm kiếm tài liệu.
Ông Butler khẳng định đó là những chiếc hộp trong bản cáo trạng.
Về phần mình, ông Trump luôn bác bỏ mọi cáo buộc sai phạm trong vụ án.
Theo tờ The Washington Post, thẩm phán Aileen M. Cannon hiện đang phụ trách vụ án.
Từng lên lịch xét xử từ ngày 20 tháng 5.
Tuy nhiên, bà đã hoãn vô thời hạn sau khi cho rằng cần có thêm thời gian để xem xét các kiến nghị liên quan.
Cũng như các vấn đề phức tạp liên quan việc đưa các chứng cứ có tính bảo mật cao ra trước bồi thẩm đoàn.
Trong một rắc rối tranh nhiệm pháp lý khác vừa cập nhật.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã quyết định không làm chứng trong phiên tòa xét xử vụ án tiền bịt miệng.
Điều này đã khiến việc bào chữa của ông nhanh chóng kết thúc và mở đường cho các bồi thẩm đoàn bắt đầu thảo luận vào tuần tới.
Ông Trump đã làm dấy lên những đồn đoán trong nhiều tuần về việc liệu ông có đứng ra bảo vệ mình trước cáo buộc làm sai lệch hồ sơ kinh doanh.
Để che đậy khoản thanh toán tiền bịt miệng cho ngôi sao phim người lớn Stormy Daniels trước cuộc bầu cử tổng thống năm 2016 hay không.
Bằng cách đứng ra làm chứng, ông Trump có thể đích thân thuyết phục một hội đồng gồm 12 bồi thẩm đoàn và 6 người thay thế rằng mục đích của ông là bảo vệ gia đình mình khỏi sự xấu hổ.
Chứ không phải chôn vùi câu chuyện về một cuộc gặp gỡ và quan hệ tình dục bị cáo buộc gây tổn hại đến triển vọng chính trị của mình.
Tuy nhiên, các bị cáo hình sự thường không làm chứng trong phiên tòa xét xử của chính họ, vì điều đó khiến họ phải đối mặt với các câu hỏi thăm dò từ các công tố viên.
Ông Donald Trump, 77 tuổi, đã không nhận tội với 34 cáo buộc làm sai lệch hồ sơ kinh doanh.
Ông đã phủ nhận hành vi sai trái và nói rằng chưa bao giờ quan hệ tình dục với bà Stormy Daniels, người đã làm chứng chi tiết về mối liên hệ vào năm 2006 mà bà nói rằng đã có với ông Trump.
Bên ngoài phòng xử án, ông Trump đã chỉ trích thẩm phán giám sát vụ án là tham nhũng, đồng thời cho biết các công tố viên đang cố gắng làm tổn hại nỗ lực của ông trong cuộc đua bầu cử Tổng thống Mỹ 2024.
Với tư cách là thành viên Đảng Cộng Hòa, cạnh tranh với đương kim Tổng thống Đảng Dân Chủ Joe Biden trong cuộc bầu cử ngày 5 tháng 11.
Đội ngũ pháp lý của ông Trump đã gọi hai nhân chứng thay mặt ông.
Thẩm phán Juan Merchan cho biết các bồi thẩm đoàn sẽ mở lại phiên tòa vào ngày 28 tháng 5 để nghe những phần tranh luận cuối cùng và các cuộc thảo luận có thể bắt đầu vào ngày hôm sau.
Cho đến nay, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump dành phần lớn nguồn vốn vào quá trình kiện tụng, chỉ một số ít được sử dụng cho các sự kiện tranh cử.
Các hồ sơ mới đây cho thấy tổ chức gây quỹ Save America của ông Trump đã trả 3,3 triệu đô la Mỹ phí pháp lý trong tháng.
Trong đó có khoảng 850.000 đô la Mỹ cho luật sư riêng Top Brand, nhưng vẫn còn khoản nợ 1,1 triệu đô la Mỹ chưa thanh toán.
Tính từ đầu năm, tổ chức Save America đã chi gần 16 triệu đô la Mỹ cho các phiên tòa của cựu tổng thống và dự kiến con số này sẽ tiếp tục tăng chóng mặt cho tới cuối năm.
Save America hiện là một trong những tổ chức được hưởng lợi lớn.
Từ ủy ban gây quỹ chung giữa ông Trump và Đảng Cộng Hòa. Nhưng theo quy định, tổ chức này chỉ được nhận 5.000 đô la Mỹ từ mỗi nhà tài trợ.
Điều này là một bất lợi đối với cựu tổng thống khi ông Trump có xu hướng huy động nguồn tài trợ từ các tỷ phú.
Các trợ lý chưa công bố tổng số tiền mặt hiện có của các ủy ban liên quan, nhưng báo cáo chiến dịch tranh cử của ông Trump cho thấy tháng 4 kết thúc với 49,1 triệu đô la Mỹ còn lại trong ngân hàng, sau khi đã thanh toán những khoản phí cần thiết cho cựu tổng thống.
Dù huy động được ít tài trợ hơn, nhưng ông Biden vẫn kết thúc tháng với 84,5 triệu đô la Mỹ còn lại trong kho bạc, một lợi thế đáng kể so với đối thủ Trump.
Dẫu vậy, người quản lý chiến dịch tranh cử của ông Biden, bà Julie Chavez Reagan, đánh giá những rắc rối pháp lý dai dẳng của ông Trump sẽ sớm buộc cử tri quay lưng và khiến cựu tổng thống cạn kiệt nguồn tài trợ.
Bên cạnh đó, dù đóng góp 32 triệu vào quỹ tranh cử chung của cựu Tổng thống, Ủy ban Quốc gia Đảng Cộng hòa cũng sử dụng tới hơn 14 triệu cho việc tổ chức các đại hội.
Và việc tái kiểm phiếu của đảng, thay vì được dùng cho các hoạt động tranh cử của Tổng thống.
Tuy nhiên, theo bà Karoline Leavitt, phát ngôn viên chiến dịch tranh cử của ông Trump, thành tích gây quỹ vượt đối thủ Biden cũng cho thấy tiềm năng tái đắc cử của Tổng thống trên đường đua năm nay.
Trước đó vào tháng 3, đội ngũ vận động từng dự đoán ông Trump không thể chiến thắng người kế nhiệm trong việc huy động nguồn vốn tranh cử.
Bà Leavitt thông tin, thành tích này nên được đặc biệt chú ý khi ông Trump đã bị giam trong phòng xử án gần như mỗi ngày trong suốt 4 tuần qua.
Số tiền ông Trump quyên góp được vào tháng 4, bên cạnh các kết quả thăm dò đầy khả quan cho thấy cử tri vẫn nghiêng về phía ông ấy.
Thành tích tháng 4 của ông Trump được thúc đẩy nhờ số tiền gây quỹ 50,5 triệu đô la Mỹ huy động được chỉ trong một sự kiện tại câu lạc bộ Palm Beach, Florida.
Số tiền này cũng phá kỷ lục của Tổng thống Biden mới lập ra trong buổi gây quỹ tại New York vào một tháng trước đó.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các chương trình bản tin và tin tức thời sự hàng ngày.
Mọi ý kiến đóng góp phản hồi quý vị đừng quên để lại dưới phần bình.
Của video. Nếu yêu thích chương trình, quý vị cũng đừng quên nhấn đăng ký và bật thông báo trên kênh. Chân thành cảm ơn sự theo dõi và đồng hành cùng quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.